Tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Lào Su Phan Kẹo My Say, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả làm việc giữa Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Chủ tịch Ủy ban Hợp tác Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Đồng thời đề nghị hai bên nỗ lực hợp tác để hoàn thành tốt kế hoạch hợp tác giữa chính phủ hai nước năm 2016.
Chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào vào năm tới.
Đề cập đến một số vấn đề cụ thể về phân ban hợp tác, Thủ tướng cho rằng hai bên cần bàn thấu đáo cặn kẽ mọi việc.
Lào tuy không có biển nhưng Lào có thể sử dụng biển của Việt Nam.
Có thể phía Lào chọn cảng Vũng Áng hoặc Cửa Lò nhưng tinh thần cần thực hiện đúng pháp luật.
Thủ tướng giao lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải chọn vị trí, báo cáo chính phủ, tinh thần là làm sao phải sử dụng hiệu quả cảng này.
Về vấn đề mua bán điện, Thủ tướng nhất trí hai bên cần tạo mọi điều kiện để các dự án triển khai đúng tiến độ và việc mua bán điện thuận lợi.
Thủ tướng cho rằng trong thời gian tới, hai ủy ban hợp tác Việt Nam Lào, Lào Việt Nam cần phải nỗ lực hơn nữa để hoàn thành các nhiệm vụ mà Bộ Chính trị, Chính phủ hai nước giao phó.
Thủ tướng thẳng thắn nêu, kim ngạch thương mại song phương còn thấp nhiều so với tiềm năng và mối quan hệ hai nước.
Về phần mình, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Lào Su Phan Kẹo My Say bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian đón tiếp đoàn, đồng thời cho biết chuyến thăm này nhằm chuẩn bị nội dung cho chuyến thăm Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí hy vọng trong thời gian tới, hai bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ có dịp thúc đẩy quan hệ kinh tế, hợp tác đầu tư.
Bộ trưởng cho biết Lào mong muốn được thúc đẩy việc mua bán điện với phía Việt Nam.
Nhân dịp này, Bộ trưởng đã chuyển thư của Thủ tướng Lào Thông Lun Si Su Lít tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.